Mà chúng ta có được những cái đồi cam.
Vườn cam như thế này.
Trước hết là phải khẳng định cho họ.
Là cây này có giá trị cao.
Thu nhập lớn.
Cái thứ hai là cái sản phẩm đó.
Là đáp ứng cho người tiêu dùng.
Ta cứ sản xuất theo kiểu này.
Mà người tiêu dùng không chấp nhận thì rõ ràng.
Thì đấy chính là những cái bước đi.
Những cái cách làm.
Ở trong đó mặc dầu.
Nó rất nhiều khâu, nhiều điều, nhiều vấn đề.
Nhưng mà đó là cách làm.
Để khẳng định được.
Cái sản phẩm là.
Có giá trị trên địa bàn.
và trên đất nước.
Cùng với phát triển kinh tế.
Chất lượng cuộc sống của người dân.
Ở vùng nông thôn Hà Tĩnh.
Cũng đã hoàn toàn thay đổi.
Khi các khu dân cư kiểu mẫu, vườn mẫu ra đời.
Mỗi xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Phải có ít nhất một khu dân cư kiểu mẫu.
Tất cả các thôn còn lại.
Phải đạt tối thiểu 50.
Mỗi xã để đạt nông thôn mới kiểu mẫu phải có 100% thôn đạt kiểu mẫu. Phải nói rằng là Hà Tĩnh là một cái địa phương ở cái vùng chịu cái điều kiện khí hậu rất là khó khăn. Chính vì vậy cho nên là chúng tôi đã ngay từ đầu đã xác định làm nông thôn mới cũng như là.
Phải là vững chắc và luôn luôn nghĩ đến cái việc ứng phó với những cái biến đổi khí hậu. Chính vì vậy cho nên.
Trong xây dựng nông thôn mới cũng như trong nông nghiệp.
Lựa chọn những phương pháp bước đi.
Cách làm là phù hợp.
Ở nông thôn mới.
Thì tập trung cao.
Về xây dựng.
Ở các khu dân cư nông thôn mới.
Làm ngay từ.
Từng gia đình, từng vườn hộ.
Chính cái sự hài lòng.
Của người dân với cuộc sống của mình.
Từ cái thay đổi.
Cả cái tư duy.
Cách nghĩ, cách làm.
Của mình, cái sự chủ động.
Nó cao hơn nhiều. Cái thứ hai là cái bộ mặt của nông thôn phải nói là có những cái thay đổi mà đặc biệt là những người xa về, kể cả là những người mà ở trong địa phương mình trong một thời gian từ khi mà chưa xây dựng nông thôn mới và khi đạt chuẩn thì phải nói là có những cái sự thay đổi rất là lớn.
Đây là một cái cuộc cách mạng là cả cái là hệ thống chính trị là phải vào cuộc. Thì trong khi vào cuộc thì cũng có những cái nó trăn trở, cũng cái nó khó khăn. Nhưng mà khi đồng thuận được người dân rồi và biết được cái lời quyền lợi của người dân đem cho người dân thì người dân không kể một cái vấn đề tiền của đất đai.
Thành công đầu tiên trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở Hà Tĩnh, đó là nhất quán từ chủ trương đến hành động cho nội dung trọng tâm là phát triển sản xuất.
Nâng cao thu nhập cho người dân. Vai trò lãnh đạo, những chủ trương đúng đắn của các cấp ủy Đảng đã huy động được cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân vào cuộc đồng bộ, quyết liệt với những giải pháp, cách làm bài bản, sáng tạo.
Sau khi về thực hiện cái chủ trương đường lối của chính sách về là nông thôn mới và gia đình chúng tôi là được Đảng ủy cho chính quyền và ban thường vụ xã xóm là cho làm vườn mẫu.
Sau khi vườn mẫu thì chúng tôi quy hoạch theo công hành trình của thiết kế của huyện ấy, là phía trước là rau công nghiệp, còn phía sau là cây ăn quả. Thì sau khi làm cái vườn mẫu thì chúng tôi thấy là nó thứ nhất là nó đem lại cái hậu quả là vườn khuôn vườn là được đẹp, đẹp hơn và có hiệu quả về kinh tế, hàng ngày là đi được là đi thu hoạch rau và bán.
Cũng qua thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, đội ngũ cán bộ của Hà Tĩnh đã sát thực tế hơn, trăn trở, tâm huyết với cuộc sống ở vùng nông thôn và được gắn bó thường xuyên với nhân dân. Đồng thời qua đó, dân chủ cơ sở được phát huy, quyền làm chủ của nhân dân được thể hiện rõ nét, người dân tin tưởng.

Vì thế ngành chăn nuôi bắt buộc phải đẩy nhanh liên kết để phát triển và hội nhập quốc tế.